Còn liên quan đến vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Sau khi mở rộng điều tra, Công an tp Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa.
Vào ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa hồi phục chức năng và y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Và liên quan tới vụ án này, hai nhân viên y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 là Nguyễn Thị Minh Huệ là y tá.
Và Bùi Thị Hạt, nhân viên chăm sóc bệnh nhân cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, cùng với 5 bị can khác với các tội danh.
Mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.